Thưa quý vị, nghệ sĩ Kenny G đến với thủ đô Hà Nội, người nghệ sĩ có mái tóc xoăn nổi tiếng.
Và với tiếng kèn dầu cảm xúc đã đặt chân đến xuống sân bay Nội Bài vào tối ngày 12 tháng 11.
Sau chuyến bay dài và sẵn sàng cho đêm diễn Kenny G Live in Việt Nam vào tối ngày 14 tháng 11.
Đây là lần thứ hai Kenny G tới Việt Nam kể từ chuyến lưu diễn vô cùng thành công vào năm 2000.
Ông trở lại Hà Nội sau 8 năm với tư cách là nghệ sĩ mở màn cho chuỗi dự án Good Morning Vietnam.
Do báo Nhân dân và IB Group tổ chức sẽ diễn ra tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Mỹ Đình một đêm duy nhất.
Vào ngày 14 tháng 11 tới đây.
Ngày 12 tháng 11 tại Hà Nội đã diễn ra lễ bế mạc giải bóng bàn các câu lạc bộ Hà Nội.
Mở rộng tranh cúp báo Hà Nội mới lần thứ 10 năm 2022.
Đây là một trong chuỗi các hoạt động chào mừng những ngày lễ lớn trong năm của thành phố Hà Nội.
Và hưởng ứng cuộc vận động toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại.
Phát biểu tại lễ bế mạc, ông Lương Chí Công, Phó Tổng biên tập báo Hà Nội Mới khẳng định.
Giải đấu với chất lượng chuyên môn cao, kịch tính đã thực sự đáp ứng được nguyện vọng thi đấu.
Cọ sát và thưởng thức của người hâm mộ bóng bàn thủ đô, của các vận động viên chuyên nghiệp cũng như nghiệp dư.
Sau 4 ngày thi đấu sôi nổi, quyết liệt, các vận động viên đã cống hiến nhiều trận đấu hay, đẹp mắt.
Cũng trong buổi bế mạc ngày hôm nay, người hâm mộ bóng bàn thủ đô tiếp tục chứng kiến.
Các cuộc tranh tài sôi nổi là trận chung kết đơn nữ, đôi nam nữ, đồng đội nam nâng cao và đồng đội nam phong trào.
Tâm điểm của buổi thi đấu cuối cùng của giải là trận đấu giữa hai câu lạc bộ Zola Hồng Anh.
Gặp câu lạc bộ Dũng Cửu Viettel ở nội dung đồng đội nam nâng cao.
Kết thúc trận đấu diễn ra đầy kịch tính, câu lạc bộ Dũng Cửu Viettel đã giành chiến thắng.
Trước câu lạc bộ Zola Hồng Anh với tỷ số.
Vào ngày 12 tháng 11 tại Hà Nội đã diễn ra lễ ra mắt sách.
Duyên nợ tang bồng của tác giả Phó Đức An.
Đây là tập thứ 6 trong danh sách Chém theo chiều gió của Đức An kể từ năm 2000.
Và mỗi tập thì đều dày hơn 500 trang in.
Trước khi trở thành một tay viết chuyên nghiệp, tác giả Phó Đức An là một Việt kiều.
Một doanh nhân và là một nhà báo đa tài.
Cuộc đời doanh nhân trải qua nhiều sóng gió và những ngã rẽ định mệnh.
Khiến cho việc viết văn trở thành một nhu cầu tự thân của chính tác giả.
Các bài viết của ông đăng trên trang cá nhân.
Hay ở tạp chí Cộng sản cho thấy vốn sống và sự trải nghiệm.
Va đập với cuộc đời ở mọi góc cạnh.
Duyên nợ tang bồng được tác giả Phó Đức An viết năm hai nghìn.
Với hơn 110 bài viết là những suy nghĩ trải nghiệm của ông.
Về cuộc sống tình yêu và những duyên nợ của ông trong cuộc đời.
Nằm ở vị trí thứ 6 trong series sách Chém theo chiều gió của Peter Falk.
Kể từ năm 2017, giọng văn của Phó Đức An vẫn giữ nguyên nét linh hoạt.
Thoáng đẳng và cập nhật.
Với tác phẩm lần này, tác giả rất cẩn trọng về con chữ, không cầu kỳ bày biện.
Ông đã biến những câu chuyện phiếm trên cõi mạng trở thành ngôn ngữ văn học hấp dẫn.
Phục vụ đông đảo độc giả yêu thích văn chương.
Sau gần 2 năm thực hiện chủ trương hỗ trợ xây dựng nhà ở cho đồng bào nghèo còn sinh sống trên sông.
Thì nhiều địa phương tại tỉnh Thanh Hóa đã hoàn thành cấp đất, hỗ trợ xây dựng xong nhà ở.
Cho bà con lên bờ định cư, đồng thời tập trung tìm giải pháp để.
Nghề, nâng cao thu nhập, ổn định cuộc sống.
Dù đã được cấp đất hỗ trợ xây dựng nhà.
Vậy nhưng cuộc sống khi lên bờ gặp nhiều khó khăn khiến ông Hồng vẫn phải bám trụ với nghề sông nước.
Khác với ông Hồng, nhờ được tiếp cận nguồn vốn từ chương trình cho vay hộ nghèo.
Gia đình anh Nguyễn Văn Huy đã mở được một quán giải khát nhỏ, bước đầu cho thu nhập ổn định. Khi lên bờ thì cũng bấp bênh, cũng không biết làm thế nào, cũng nhờ có các chương trình vay vốn nên là mình đã đầu tư kinh doanh và phát triển.
Được sự hỗ trợ của cấp ủy chính quyền địa phương.
Hàng chục hộ dân Vạn Chài ở huyện Thiệu Hóa đã được chuyển về ở trong ngôi nhà mới khang trang.
Vậy nhưng khi lên bờ cũng là lúc các gia đình này phải vật lộn với vấn đề mưu sinh.
Bởi đa số đều thuộc diện hộ nghèo, hộ cận nghèo, không có vốn sản xuất.
Rà soát cho vay.
Đối với đồng bào thủy cơ, trong đó đặc biệt ưu tiên cái chương trình cho vay để tạo việc làm.
Đơn giản hóa cái thủ tục giúp cho đồng bào lên bờ là có vốn để đầu tư sản xuất kinh doanh.
Đến nay thì một số hộ dân ở trên địa bàn xã thì cũng đã tiếp cận được cái nguồn vốn này của ngân hàng.
Đến nay thì qua kiểm tra thì cái hiệu quả trong cái việc sử dụng nguồn vốn đối với bà con như này là rất là có hiệu quả.
Với những kết quả đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Tỉnh Thanh Hóa yêu cầu các địa phương tiếp tục khẩn trương cấp đất.
Hỗ trợ xây nhà ở để đồng bào sinh sống trên sông lên bờ định cư.
Tạo cơ hội giúp bà con tìm được việc làm, tiếp cận các nguồn hỗ trợ sinh kế.
Chung sức đồng lòng xây dựng cuộc sống mới.